Kính chào quý vị và các bạn.
Trong khoảng 3 ngày tới, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tầng thấp suy yếu và lệch đông.
Khiến cho độ ẩm trong không khí tại phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên nhanh chóng.
Vì vậy sẽ xảy ra tình trạng nhiều mây và sương mù vào đêm và sáng sớm.
Kèm theo đó là khả năng xuất hiện mưa nhỏ, mưa phùn.
Trời vẫn rét với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là từ 20 đến 23 độ.
Có nơi trên 23 độ, sau đó sẽ có xu hướng tăng chậm dần.
Các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ do ít chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu ở tầng thấp.
Nên chỉ có mưa nhỏ vài nơi và sương mù về đêm và sáng.
Trưa chiều trời giảm mây, trời nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 24 đến 27 độ trong ngày mai.
Và sau đó tăng nhẹ khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Thời tiết phổ biến là tình trạng độ ẩm không khí sẽ tăng cao, khiến cho trời nhiều mây.
Kèm theo hiện tượng sương mù vào đêm và sáng sớm.
Dự báo trong 3 ngày tới, nền nhiệt tại khu vực sẽ có xu hướng tăng dần.
Từ Bắc vào đến Nam, tiết trời xe lạnh, nhiệt độ cao nhất trưa và chiều trong khoảng.
Từ 26 đến 27 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng vào đến Bình Thuận, do ảnh hưởng của gió đông bắc có cường độ yếu.
Nên sẽ có khả năng xuất hiện mưa rào vài nơi, tập trung chủ yếu vào thời điểm chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng, dự báo nhiệt độ cao nhất ngày sẽ phổ biến 29 đến 32 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Trong vòng 3 ngày tới, trời có mây nhưng hầu như là không có mưa, gió nhẹ, trời có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất vào thời điểm trưa chiều từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 3 là từ 30 đến 33 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Tại Nam Bộ trời không mưa, ban ngày nắng xuất hiện từ sáng đến chiều muộn với cường độ nắng sẽ tăng mạnh.
Đặc biệt ở các tỉnh thuộc khu vực miền Đông Nam Bộ với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là 35 ba mươi bảy độ.
Trời nắng nóng ở trên diện rộng.
Tại khu vực miền Tây Nam Bộ, mức nhiệt thấp hơn.
Từ 2 cho đến 3 độ.